Thưa quý vị, nhân dịp Tết Trung thu sắp đến, các mặt hàng bánh trung thu đang nhận được rất nhiều sự quan tâm của người tiêu dùng.
Tuy nhiên, lợi dụng nhu cầu đang tăng cao, nhiều đối tượng hám lợi vẫn bán ra thị trường các loại sản phẩm kém chất lượng, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Những chiếc bánh này được bán tràn lan trên chợ mạng với giá cả rất rẻ.
Thế nhưng ngoài những lời quảng cáo của chính người bán thì người tiêu dùng khó mà biết được chính xác thông tin của các sản phẩm trên khi toàn bộ nhãn mác đều là tiếng nước ngoài. Bao ăn vào sẽ mê tít, giá rẻ vô địch, chỉ từ 3 đến 5 nghìn đồng một chiếc, đủ các vị. Mua nhiều, có bán theo cân, chỉ từ
Bánh nội địa chung, hạn sử dụng dài tận 6 tháng. Đó là những lời quảng cáo được đăng tải trên mạng xã hội để giao bán những chiếc bánh trung thu mini như thế này. Thường xuyên mua sắm trên mạng, chị Nguyễn Hoàng Lê Trúc.
Không hề lạ gì với dòng bánh này vì nó được bán ở khắp nơi. Thì thực sự là nhìn thấy màu mắt, màu sắc của cái chiếc bánh ấy mặc dù là rất là hấp dẫn nhưng mà cũng suy nghĩ thì cũng hơi băn khoăn bởi vì là.
Trên các sàn thương mại điện tử, lượt mua các loại bánh trung thu mini giá rẻ này cũng không hề ít.
Nhiều khách hàng còn không tiếc lời khen ngợi hương vị bánh thơm ngon.
Chính vì vậy mà nhiều người tiêu dùng đã tin tưởng và chẳng hề mảy may lo lắng gì khi chọn mua.
Liên hệ qua điện thoại với một trang Facebook giới thiệu là cơ sở chuyên bán đồ ăn vặt nội địa Trung Quốc, có địa chỉ tại quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Chúng tôi đã được người bán tiếp tục giới thiệu về sản phẩm này.

nhiều khách hàng còn không tiếc lời khen ngọt

chúng tôi đã được người bán tiếp tục giới thiệu
Trao đổi với phóng viên, tiến sĩ Trần Đáng, nguyên Cục trưởng Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế cho biết.
Thông thường, thời hạn bảo quản tối đa của bánh dẻo là 10 ngày, còn bánh nướng là 21 ngày.
Nếu dùng các loại chất bảo quản trong danh mục cho phép thì thời hạn này chỉ có thể tăng lên gấp đôi.
Cái bánh trung thu mà ghi tới 6 tháng thì tôi nghĩ là cái này ta phải xem xét lại.
Nó ghi nhãn mác có đúng hay không và nó ngày sản xuất và hạn sử dụng.
Đặc biệt là vấn đề mà mình cứ ghi như thế thì ta phải xem là dùng cái chất bảo quản gì.
Có nằm trong danh mục cho phép hay không?
Chứ nếu mà tới 6 tháng thì tôi nghi ngờ là có một cái chất bảo quản rất độc hại.
Tuy nhiên, trên những chiếc bánh trung thu này không hề có bất cứ thông tin nào bằng tiếng Việt.
Để người tiêu dùng có thể biết được chính xác nó được làm nên từ những nguyên liệu gì.
Và trong đó liệu có loại chất bảo quản nào không?
Và dòng số được ghi trên bao bì này liệu có thực sự là ngày sản xuất?
Thậm chí khi bẻ ra cũng khó mà nhận biết được chiếc bánh trung thu này là vị gì.
Trong vô số vị mà người bán quảng cáo.
Sản phẩm đó thì có rất nhiều các nguy cơ.
Nó có thể cho những cái chất độc hại vào.
Cái thứ hai là anh dùng nguyên liệu bị mốc, bị hỏng.
Mà nếu mốc là nó có thể sinh ra độc tố gây ung thư đấy.
Cái nguy cơ nhất tức là nó dùng các hóa chất bảo quản ngoài danh mục cho phép.
Mà nó không công bố trên nhãn là không được.
Thì theo tôi, người tiêu dùng không nên dùng.
Và cơ quan quản lý phải tịch thu, tiêu hủy và cấm lưu hành các sản phẩm như thế.
Bởi vì sản phẩm muốn nhập vào Việt Nam.
Anh phải có đầy đủ nhãn mác.
Phải có bản tiếng Việt nếu mà.
Được nhập khẩu vào cơ quan nào cho phép.
Ghi rõ ràng trên nhãn.
Giá rẻ, màu sắc sặc sỡ, đa dạng về hương vị.
Những điều này khiến cho nhiều người tiêu dùng thích thú và bỏ tiền mua.
Xong họ lại nhắm mắt bỏ qua điều quan trọng.
Đó là những yêu cầu bảo đảm an toàn thực phẩm.
Trong khi những chiếc bánh trung thu tương tự như thế này.
Đã liên tục bị lực lượng chức năng thu giữ trong những ngày qua.